các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trưa ngày 15 tháng 8, trong quá trình kiểm soát người ra vào tỉnh Thái Nguyên tại chốt phòng dịch COVID-19 tại xóm Suối Khách, xã Hợp Tiến, huyện Đồng Hỷ, tổ công tác liên ngành đã phát hiện trường hợp sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả.
Tổ công tác liên ngành phát hiện Nguyễn Đình Trang sinh năm 1983, trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả.
Nguyễn Đình Trang khai nhận thuê Vũ Văn Hà, trú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên làm giả giấy xét nghiệm COVID-19 để lưu thông qua các chốt kiểm dịch.
Công an huyện Đồng Hỷ đã triệu tập Vũ Văn Hà để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Hà đã khai nhận hành vi của mình và thu về 50.000 một giấy xét nghiệm, đồng thời giao nộp các đồ vật, tài liệu liên quan, bao gồm một máy ảnh, một máy tính, một máy in màu, hai thẻ nhớ.
Hiện công an huyện Đồng Hỷ đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Trà Vinh đang củng cố hồ sơ và phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Long Đức, thành phố Trà Vinh để xử lý Phạm Văn Tâm, Nguyễn Anh Khoa, Huỳnh Văn Quang và Lê Thanh Quang.
Cùng chú tại xã Long Đức về hành vi khai thác cát sông không phép và vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, rạng sáng.
Ngày 16 tháng 8, tổ công tác công an thành phố Trà Vinh phối hợp với công an xã Long Đức tuần tra trên sông Cổ Chiên thì bắt quả tang các đối tượng trên hai ghe gỗ có trọng tải 25 tấn và 40 tấn không có số hiệu đang thực hiện hành vi trộm cát sông.
Qua kiểm tra, khối lượng cát trên ghe Cang có gần 10 mét khối và trên ghe của Tâm có gần 24 mét khối.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ hai ghe gỗ và buộc bơm khối lượng cát đã khai thác lên bãi.
Ngoài ra, các đối tượng còn lập biên bản về vi phạm.
Hành vi di chuyển bằng phương tiện thủy lưu thông trên sông trong trường hợp không thật sự cần thiết trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam vừa phát hiện hộ kinh doanh của anh Trần Đình Đạt và vợ là Trần Thị Đào, trú tại xã Nhân Thịnh, huyện Lý Nhân, chôn cất chất thải công nghiệp ra môi trường.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh, Công an huyện Lý Nhân.
Và chính quyền địa phương kiểm tra, phát hiện hộ kinh doanh của anh Trần Đình Đạt có hành vi chôn lấp chất thải công nghiệp trong khu vực bãi chứa vật liệu xây dựng của gia đình.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện có hơn 500 tấn chất thải nghi là chất thải công nghiệp được chôn lấp trái phép.
Hiện phòng cảnh sát môi trường đã bàn giao vụ việc trên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam để điều tra làm rõ.
Một đối tượng đang điều khiển phương tiện vỏ lãi chạy từ biên giới về Việt Nam vận chuyển thuốc lá lậu.
Vừa bị chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 4 và số 5 chủ trì phối hợp với công an xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện dưới sàn vỏ lãi chứa nhiều thuốc lá loại gồm có 1.940 bao thuốc lá điếu ngoại.
Trong đó có 1.440 bao thuốc lá hiệu Hero, 500 bao thuốc lá hiệu Bayon, tổng giá trị hàng hóa khoảng trên 29 triệu đồng.
Tại đồn biên phòng Phú Hội.
Đối tượng khai tên Võ Văn Hùng, trú tại xã Long Phú, thị trấn Tân Châu, tỉnh An Giang và thừa nhận số hàng nói trên đối tượng mua về để bán kiếm lời.
Tiếp theo là những thông tin kinh tế chúng tôi vừa cập nhật.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa có văn bản yêu cầu Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ.
Cơ quan liên quan nghiên cứu kiến nghị của doanh nghiệp, đề xuất hướng tháo gỡ khó khăn cho ngành sản xuất.
Lắp ráp ô tô trong nước trong bối cảnh dịch Covid-19, trong đó có đề xuất giảm 50% phí trước bạ.
Cụ thể, vừa qua, Công ty Cổ phần Thành Công Mô tô Việt Nam có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị tái áp dụng quy định mức thu lệ phí trước bạ.
Giảm 50% đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Về vấn đề này, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan.
Các hiệp hội cộng đồng doanh nghiệp nghiên cứu kiến nghị của công ty cổ phần Thành Công Mô tô Việt Nam.
Và tính toán kỹ tác động, trên cơ sở đó đề xuất hướng xử lý kịp thời để tháo gỡ khó khăn cho ngành sản xuất.
Lắp ráp ô tô trong nước trong bối cảnh dịch COVID-19, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 8 năm 2021.
Trước đó, vào cuối tháng 6 năm 2020, Chính phủ đã ban hành quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước bằng 50% mức thu theo quy định, áp dụng từ ngày 29 tháng 6 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Nhằm kích cầu tiêu dùng và tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh ô tô.
Trong bối cảnh đại dịch covid mười chín.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, việc áp dụng chính sách này khiến ngân sách địa phương trong năm ngoái giảm thu khoảng 6.000 tỷ đồng.
Cách đây hơn một tháng, do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, cảng Cát Lái phải tạm dừng hoạt động đóng rút gạo tại khu vực bến 125.
Để thực hiện yêu cầu cách ly phòng ngừa dịch.
Tuy nhiên, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết.
Bến 125 thuộc cảng Cát Lái, tp Hcm hoạt động.
Trở lại từ ngày 16 tháng 8 để nối lại hoạt động xuất khẩu gạo cho các doanh nghiệp thu gom, chế biến, xay xát và kinh doanh lúa gạo tại Nam Bộ.
Trước mắt, bến 125 chỉ mở lại với công suất khoảng 70 container một ngày.
Nếu trung bình mỗi container khoảng 25 tấn gạo mỗi ngày, sẽ chỉ có khoảng 1.750 tấn gạo được đóng container để xuất khẩu.
So với nhu cầu xuất gạo của doanh nghiệp, công suất này là quá nhỏ.
Song cũng giúp phần tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong bối cảnh phải giãn cách hoặc phong tỏa.
Hóa ùn tắc. Điều này cũng mở ra tín hiệu khả quan cho lúa gạo đang tồn đọng tại đồng bằng sông Cửu Long.
Từ ngày 16 tháng 8, các tài xế giao hàng đã được vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận trở lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc nới lỏng hoạt động cho giao hàng đi kèm với quyết định của thành phố sẽ tiến hành giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 thêm một tháng nữa.
Ngay sau khi quy định nới lỏng cho shipper, các doanh nghiệp gọi xe công nghệ, chuỗi siêu.
Đang lên kế hoạch tăng công suất vận chuyển hàng hóa qua kênh trực tuyến.
Góp phần đảm bảo nhu cầu về hàng thiết yếu của người dân trong một tháng tới.
Quy định nới lỏng cho shipper hoạt động cũng giúp các chuỗi siêu thị tự tin kích hoạt lại các kênh đặt hàng trực tuyến.
Từ hôm nay ngày 17 tháng 8 vì có thể đẩy mạnh hợp tác với các đối tác giao hàng thứ ba.
Và giải phóng hoàn toàn lượng đơn hàng trực tuyến còn tồn đọng trước đó.
Hiện một số ứng dụng gọi xe công nghệ đã mở lại dịch vụ giao liên quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp hiện đang phối hợp với Sở Công Thương để thống nhất về điều kiện giao hàng được hoạt động.
Thưa quý vị, luồng xanh được ra đời trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho mạch hàng hóa lưu thông thông suốt.
Thực tế cho thấy vẫn còn không ít tài xế lợi dụng luồng xanh để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Chở người từ vùng dịch đến địa phương khác và né tránh kiểm tra quy định về an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, tại các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát chặt từng phương tiện hàng hóa lưu thông trên địa bàn.
Kiểm tra ngẫu nhiên các phương tiện tham gia luồng xanh trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vẫn còn tồn tại một số trường hợp vi phạm quy định như tài xế không xuất trình được giấy phép.
Xét nghiệm Covid-19, số người trên xe không đúng với số người đã khai báo.
Người đăng ký phương tiện nhưng không trực tiếp lái xe hoặc phương tiện luồng xanh di chuyển không đúng lộ trình.
Đối với những trường hợp này.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế quay đầu đi đúng lộ trình.
Những trường hợp nào có biểu hiện vi phạm sẽ bị tạm giữ phương tiện.
Đặc biệt là một số giấy phép được cấp cho tài xế thì nó đi không đúng các cái lộ trình của phương tiện.
Thì qua cái kiểm tra để quá trình phát hiện đấy thì chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp.
Một là như yêu cầu tài xế là quay lại đi theo đúng cái lộ trình của mình.
Hoặc là tạm đình chỉ các hoạt động tiếp tục đi lại.
Để làm rõ cái lý do, động cơ, mục đích của tài xế.
Theo lực lượng chức năng, một số tài xế còn lợi dụng luồng xanh để né tránh việc kiểm tra quy định về an toàn giao thông trên tuyến.
Nổi lên là tình trạng chở quá khổ quá tải.
Tại chốt trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận Đà Nẵng cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Để kiểm soát chặt, xe luồng xanh được ưu tiên phân luồng từ xa, tạo điều kiện lưu thông, không dừng đổ.
Lực lượng chức năng triển khai nhiều phương án kiểm soát.
Tuyên truyền, tránh tình trạng sử dụng thẻ ưu tiên sai mục đích. Trước tình hình là lái xe lợi dụng luồng xanh để vi phạm những pháp luật khác như chở người hoặc hàng lậu thì ngoài kiểm tra tại chốt.

Từ đó để mà mới đảm bảo được các quy định về an toàn giao thông cũng giống như là cái hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay. Ngoài việc tạo điều kiện lưu thông cho phương tiện tham gia luồng xanh quốc gia và luồng xanh nội địa qua các chốt kiểm dịch, lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng sẽ bổ sung các tổ tuần tra lưu động trên các tuyến trọng điểm.
Nhằm kiểm tra và xử lý nếu có phương tiện vi phạm.
Thưa quý vị, hiện nay các tỉnh thành phố đang xem xét điều chỉnh giảm giá nước sạch.
Và nước sinh hoạt cho người dân trong thời buổi dịch bệnh covid mười chín.
Đó là yêu cầu được Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đưa ra với các chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Trực thuộc Trung ương tại văn bản 5257 của Văn phòng Chính phủ.
Đây là một động thái cho thấy sự quan tâm của nhà nước đối với người dân.
Trong bối cảnh hiện nay, ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Những ngày giãn cách xã hội, chị Vũ Lê Hải Lưu phải ở nhà thường xuyên.
Thu nhập bị giảm sút, thế nhưng các nhu cầu sinh hoạt như sử dụng nước lại tăng lên.
Điều này khiến chị Lưu thêm phần khó khăn. Bởi vậy, khi nghe thông tin được giảm giá nước sạch.
Cho người dân, chị Lưu đã rất phấn khởi.
Nghe tin chính phủ có quyết định giảm giá.
Nước thì chúng tôi cảm thấy rất phấn khởi.
Bởi vì một phần nào đó đã góp phần giảm bớt chi phí cho chúng tôi.
Nhiều người dân khi đón nhận thông tin sẽ được xem xét giảm giá nước sinh hoạt.
Thì tất cả đều cảm kích.
Trong khó khăn của cuộc sống bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid-19.
Thì đây là sự hỗ trợ rất kịp thời của chính phủ.
Hiện nay nhà nước giảm giá điện và giá nước nữa.
Thì cũng là một cái động thái để giúp cho người dân chúng tôi gọi là bớt một phần nào khó khăn.
Bây giờ lại giảm được cái.
Nước nữa cho nhân dân thì nhân dân rất cảm ơn.
Và gia đình cũng cảm ơn Đảng và chính quyền nhà nước quan tâm đến nhân dân.
Được biết, Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% tiền nước sạch cho các đối tượng hộ nghèo.
Hộ cận nghèo ở mức sinh hoạt 1.
Tối đa là 10 mét khối nước trên một hộ dân theo giá nước sạch sinh hoạt mức 1.
Đồng thời hỗ trợ 15% trên tổng hóa đơn tiền nước sạch sử dụng.
Cho mục đích sinh hoạt phải trả của các hộ dân.
Ngoài các đối tượng đã quy định trên.
Thời gian thực hiện là các tháng 9, 10, 11, 12 năm 2021.
Tổng nguồn kinh phí hỗ trợ là 165 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Về phương thức hỗ trợ, Hà Nội thực hiện hỗ trợ thông qua các đơn vị cấp nước.
Để giảm trực tiếp tiền nước xác định theo hóa đơn của người sử dụng nước.
Thuộc phạm vi cấp nước của từng đơn vị.
Những cái chính sách này của nhà nước thì có thể nói là rất là hợp lòng dân.
Rất là có cái ý nghĩa.
Nhất là trong cái hoàn cảnh là cái dịch diễn biến của cái dịch Covid là kéo rất là dài.
Rất là nhiều các cái hộ mà có cái hoàn cảnh khó khăn.
Thì cũng không thể đủ được cái tài chính để mà nộp các cái tiền nước, tiền.
Tiền tiền tiền các cái dịch vụ nhu cầu thiết yếu.
Chính vì vậy mà cái chính sách của nhà nước ban hành thì chúng tôi thấy là.
Rất là thiết thực, ý nghĩa và hợp với lòng dân trong cái thời gian.
Với việc giảm giá tiền nước sạch trong thời điểm này, đó là nguồn động viên lớn.
Cả về vật chất lẫn tinh thần của chính phủ dành cho người dân.
Và điều đó sẽ góp phần giúp nhân dân quyết tâm, tin tưởng.
Và cùng nhau vượt qua giai đoạn khó khăn để chiến thắng dịch bệnh.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại